Tỉnh Thanh Hóa vừa phê duyệt dự án đầu tư xây dựng công trình đường nối thành phố Thanh Hóa với sân bay Thọ Xuân để đáp ứng nhu cầu giao thông vận tải trong tương lai.
Đường nối thành phố Thanh Hóa với sân bay Thọ Xuân, đoạn từ tỉnh lộ 514 đến đường vào sân bay có tổng mức đầu tư 1.110 tỷ đồng.
Dự án do Sở Giao thông Vận tải Thanh Hóa làm chủ đầu tư theo quy mô đường cấp 3 đồng bằng, mở rộng khoảng 11 km đường hiện trạng qua địa bàn thuộc địa phận huyện Triệu Sơn và Thọ Xuân.
Dự án này sử dụng nguồn vốn ngân sách tỉnh và các nguồn huy động khác. Thời gian thực hiện dự án không quá 5 năm, từ năm 2019 đến năm 2020.
Mục tiêu dự án nhằm bảo đảm đồng bộ với quy mô dự án đường nối trung tâm thành phố Thanh Hóa với đường giao thông từ sân bay Thọ Xuân đi khu kinh tế Nghi Sơn.
Tạo thành trục giao thông hiện đại xuyên suốt nối thành phố Thanh Hóa với sân bay, đáp ứng nhu cầu vận tải trong tương lai.